Sở Công Thương tỉnh Lâm Đồng vừa ra quyết định tạm dừng thi công đối với công trình thủy điện Đại Bình.
Do công ty cổ phần điện Bình Thủy làm chủ đầu tư tại xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm.
Do chưa thực hiện xong việc đền bù giải phóng mặt bằng, thiết kế thay đổi chưa được phê duyệt.
Nhiều ngày qua, những trận mưa lớn khiến nước từ sông Đại Bình dâng cao, gây ngập nhiều nơi.
Trong khu vực thi công thủy điện Đại Bình thuộc địa bàn xã Lộc Thành, huyện Bảo Lâm, Lâm Đồng.
Qua khảo sát thực tế của cơ quan chức năng tỉnh Lâm Đồng cho thấy công trình thủy điện này.
Tiến hành đắp bờ đê ngăn sông làm thu hẹp dòng chảy, lòng sông bị bóp dòng, nước rút chậm.
Khiến cho hoạt động sản xuất, thu hoạch nông sản của người dân bị ảnh hưởng nặng nề.
Chưa bao giờ nước nó lên mênh mông như vậy, nhưng bây giờ do thủy điện làm ngăn cái dòng chảy của dòng sông lại.
Cho nên bây giờ khi mỗi lần mưa lớn là nước không thoát được, là cứ dâng lên là ngập vườn.
Hồ tôi thả cá như vậy là bây giờ là nước lên là trôi hết, thiệt hại kinh tế.
Hiện tại có khoảng 40 hectare đất sản xuất của hơn 100 hộ dân thuộc khu vực lòng sông Đại Bình.
Vẫn chưa được đền bù giải tỏa.
Chính việc làm ngược quy trình của dự án thủy điện Đại Bình đã và đang gây ra nhiều hệ lụy.
Đối với người dân trong khu vực triển khai dự án.
Thống kê ban đầu diện tích cây trồng của người dân bị nhấn chìm trong nước hơn 2.000 m hai.
Khi có những đợt mưa kéo dài là người dân trong khu vực nơm nớp lo ngập cây trồng.
Cái dòng sông này nè, trước đây nó lớn lắm, không phải nhỏ như vậy đâu.
Nhưng mà do cái thiết kế của thủy điện tôi không biết như thế nào.
Nhưng mà bây giờ lại lấp lại bây giờ là nước nó chỉ cần mưa nhỏ cái là nước nó dâng lên.
Mưa nhỏ nước nó dâng lên thì nó đâu rút kịp đâu.
Chúng tôi chịu ảnh hưởng hết, ở trên đầu nguồn chịu ảnh hưởng hết.
Thì tụi tôi trên chảnh là đường độc đạo mà.
Không còn đường để mà đi vận chuyển mà.
Chúng tôi trải mùa màng là không, cây nó vàng rồi, lúc đó rụng trái hết rồi.
Mưa là nhiều, rồi phân không có thì.
Rụng trái hết là tụi tôi bị thất mùa.
Trước thực trạng trên, Ban Quản lý Dự án Thủy điện Đại Bình đã phối hợp với cơ quan chức năng địa phương.
Tiến hành kiểm tra, ghi nhận để có phương án xử lý thỏa đáng.
Sở Công Thương Lâm Đồng cho biết sau khi thẩm định xong việc đảm bảo yêu cầu về kỹ thuật thoát nước.
Bảo vệ môi trường theo thiết kế được phê duyệt và thực hiện xong công tác đền bù giải phóng mặt bằng cho người dân.
Thì mới tiếp tục triển khai thi công công trình thủy điện Đại Bình.